Cho cái hậu quả không xảy ra, triệt tiêu cái nguy cơ bị bắt. Đối với cá nhân Nam, anh ta làm nghề sửa xe và thường độ xe để sử dụng vào những vụ đua xe trái pháp luật.
Hẳn nhiều người vẫn còn nhớ vụ việc hai chiến sĩ công an quận Sơn Trà, Đà Nẵng đã hy sinh trong lúc ngăn chặn một nhóm thanh niên đua xe trái phép.